Thành phố Hồ Chí Minh vừa có 5 ca nhiễm biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2.
Nhưng tất cả đều có triệu chứng nhẹ.
Theo đó, 5 trường hợp trên nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 20 tháng 12 đến ngày 25 tháng 12 năm 2021.
Được cách ly tập trung ngay khi nhập cảnh và được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm của năm trường hợp này dương tính với SARS-CoV-2.
Mẫu xét nghiệm được chuyển viện Pasteur để thực hiện xét nghiệm giải trình tự gen.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, kết quả được thông báo là nhiễm biến chủng Omicron.
Hiện tình trạng sức khỏe của 5 trường hợp này đều ổn định và đã có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Sau 5 đến 7 ngày.
Hành khách đi chung các chuyến bay có 5 ca nhiễm biến chủng Omicron nói trên.
Đều được cách ly theo quy định và đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Đề nghị các tổ chức, cá nhân liên quan thực hiện nghiêm quy trình giám sát quản lý cách ly y tế.
Đối với những người nhập cảnh nhằm tăng cường quản lý, chủ động kiểm soát biến chủng Omicron.
Xâm nhập qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Hành khách trên các chuyến bay quốc tế sau khi đáp xuống sân bay Tân Sơn Nhất.
Có thể về nơi lưu trú như nhà ở, khách sạn, nhà nghỉ, khu nghỉ dưỡng, trụ sở của cơ quan đại diện.
Ký túc xá, nhà khách của cơ sở sản xuất kinh doanh hoặc cách ly tập trung.
Nếu nơi lưu trú không đáp ứng điều kiện cách ly.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xây dựng quy trình 5 bước để hành khách thực hiện.
Kèm theo trách nhiệm cụ thể của đơn vị, trong đó kiểm soát chủ yếu qua mã QR cá nhân.
Mã QR địa điểm được tạo trên ứng dụng PC Covid hoặc cổng thông tin an toàn COVID-19 tp hcm.
Tại địa chỉ antoan-covid.thànhphôhồchiminh.gov.vn.
Về quy trình cụ thể, hành khách trên chuyến bay quốc tế khi xuống sân bay Tân Sơn Nhất.
Sẽ được xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2, nếu dương tính thì lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR.
Và chuyển đến Bệnh viện Giã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 12 thuộc thành phố Thủ Đức để cách ly điều trị.
Về thời gian cách ly y tế tại nơi lưu trú, nếu người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín thì tự theo dõi sức khỏe, không tiếp xúc với người xung quanh.
Không được ra khỏi nơi lưu trú trong vòng 3 ngày.
Còn người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều thì cách ly tại nơi lưu trú 7 ngày.
Trong thời gian lưu trú, nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Vào các ngày thứ ba, thứ bảy, nếu âm tính thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết ngày 14.